Sau nhiều ngày băng rừng, lực lượng chức năng đã tiếp cận được với hiện trường 13 cán bộ và người dân bị vùi lấp tại xã Phước Lộc, huyện Phước Sơn, tỉnh Quảng Nam.
Hiện hàng trăm cán bộ, chiến sĩ, bộ đội, công an, dân quân và người dân đang nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân có mất tích ở xã Phước Lộc.
Có 13 nạn nhân bị mất tích do sạt lở đất tại hai điểm, trong đó điểm tại thôn 1 có 2 nạn nhân, tại thôn 3 có 11 nạn nhân.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng tìm kiếm đã tìm được 9 thi thể.
Trong đó có một thi thể trôi giạt xuống lòng hồ thủy điện tại xã Phước Chánh.
Hiện lực lượng công an và Ban chỉ huy quân sự huyện Phước Sơn đã đảm nhiệm công tác tìm kiếm tại thôn 3, nơi đang còn 3 nạn nhân chưa được tìm thấy.
Song song với công tác tìm kiếm các nạn nhân còn mất tích, các lực lượng tiếp tục tiếp tế lương thực thực phẩm bằng cả đường bộ và đường không vào hai xã Phước Thành và Phước Lộc do còn nhiều điểm sạt lở chưa được khai thông.
Chuyển sang các tin tức khác liên quan tới vụ cướp tiền.
Tại chi nhánh Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thuộc phố Lâm Hóa, xã Vũ Bình, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Vào chiều nay, Công an tỉnh Hòa Bình đã tổ chức họp báo thông tin kết quả điều tra vụ án này.
Cụ thể vào 11 h 15 phút ngày 29 tháng 10, tại chi nhánh ngân hàng trên, một đối tượng là nam giới mặc áo mưa màu tím, đeo khẩu trang, trên đầu đội mũ bảo hiểm màu đỏ, trên tay cầm một vật nghi là súng ngắn đe dọa hai nhân viên ngân hàng và cướp đi số tiền khoảng 200 triệu đồng.
Sau đó đối tượng lên xe mô tô màu đỏ che biển kiểm soát tẩu thoát.
Quá trình điều tra sáng ngày 1 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình xác định được nghi phạm là Phạm Văn Sĩ, sinh năm 1977, trú tại huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Tuy nhiên, đối tượng đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 20 giờ ngày 2 tháng 11, lực lượng công an đã bắt giữ được Sĩ khi đối tượng này đang lẩn trốn tại số 109 Phủ Doãn, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình đã thu giữ được số tiền hơn 146 triệu đồng. Đây là số tiền đối tượng Sĩ đã cướp tại ngân hàng.
3 ngày sau khi nhận được tin báo về vụ cướp giật tài sản xảy ra tại địa phận xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Giang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang đã vào cuộc điều tra làm rõ và thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với nhóm đối tượng gây ra vụ cướp trên.
Trước đó vào rạng sáng ngày 29 tháng 10, ông Bạch Tiến Hùng trú tại huyện Lạc Giang, tỉnh Bắc Giang đang đi trên đường là đi làm đến địa phận xã Dĩnh Trì, thành phố Bắc Giang.
Thì bị bốn đối tượng lạ mặt đi xe áp sát và dùng dao đe dọa cướp đi xe máy nhãn hiệu Honda Dream.
Vào cuộc điều tra, đến ngày 1 tháng 11, danh tính của 4 đối tượng liên quan tới vụ án đã được làm rõ, trong đó Vũ Thành Đạt sinh năm 2003, trú ở tổ 4 phường Thọ Xương, thành phố Bắc Giang là chủ mưu.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.